Liên quan đến vụ kit test của công ty Việt Á, vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang cùng đồng phạm.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định ông Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang đã có hành vi thông đồng.
Cấu kết với ông Phan Huy Văn, giám đốc công ty Phan Anh có trụ sở tại thành phố Bắc Giang, Phan Quốc Việt, tổng giám đốc công ty Việt Á và các đối tượng liên quan.
Vi phạm các quy định của luật đấu thầu khi tổ chức đấu thầu mua kit xét nghiệm COVID-19 do công ty Việt Á sản xuất, tổng giá trị hơn 148 tỷ đồng.
Ông Phan Huy Văn và bà Phan Thị Khánh Vân, chị ruột của Phan Huy Văn, còn thỏa thuận nhận hơn 44 tỷ đồng tiền phần trăm ngoài hợp đồng do công ty Việt Á chuyển.
Phan Thị Khánh Vân đã chi một phần tiền cho ông Lâm Văn Tuấn.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lâm Văn Tuấn, Phan Huy Văn và Phan Thị Khánh Vân.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đồng thời có lệnh khám xét đối với Lâm Văn Tuấn và Phan Huy Văn.